Sáng nay vừa xảy ra vụ cháy tại một quán pub bar ở số 25 Nguyễn Công Trứ, thành phố Huế.
Lửa lan rộng sang nhiều nhà dân, lực lượng công an đã phải di rời người dân xung quanh vụ cháy đến nơi an toàn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày.
Lúc này nhiều người phát hiện khói đen bốc lên mù mịt từ quán nên lập tức gọi điện báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng công an đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Do khu vực này nhà cửa san sát nhau và ngọn lửa lan nhanh nên lực lượng chức năng lập tức di rời người dân sống quanh đám cháy đến nơi an toàn.
Đến 10 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được kiểm soát.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã huy động hơn 80 cán bộ chiến sĩ cùng 9 xe chữa cháy đến hiện trường.
Thông tin ban đầu không có thiệt hại về người.